Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an phối hợp với Thông tấn xã Việt Nam.
Tổ chức buổi giao lưu gặp mặt điển hình tiên tiến công an nhân dân và các nhà báo tiêu biểu.
Của Thông tấn xã Việt Nam trong công tác tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Hướng tới kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, Bộ Công an phối hợp với Thông tấn xã Việt Nam.
Tổ chức gặp mặt giao lưu điển hình tiên tiến công an nhân dân trong học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách của Hồ Chí Minh. Đây cũng là buổi gặp mặt có ý nghĩa sâu sắc nhằm biểu dương.
Những chiến công, thành tích trên mặt trận tuyên truyền bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn.
Xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân theo 6 điều Bác Hồ dạy.